Ngày 10 tháng 12, một công ty bên trong khu công nghiệp Hải Sơn, xã Đức Hòa Hạ, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Đã xảy ra cháy gây thiệt hại lớn về tài sản.
Các đơn vị chức năng có liên quan đã túc trực nhiều giờ để khống chế vụ cháy, giảm thiệt hại cho doanh nghiệp.
Khoảng 8 giờ ngày 10 tháng 12, người dân thấy lửa khói bốc ra từ bên trong một công ty.
Nằm trên đường số 6 khu công nghiệp Hải Sơn, xã Đức Hòa Hạ, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Đám cháy sau đó bùng phát mạnh, công tác chữa cháy tại chỗ bất thành.
Lực lượng chữa cháy tỉnh Long An đã điều nhiều xe cùng cán bộ chiến sĩ đến hiện trường tiến hành chữa cháy.
Đến 12 giờ cùng ngày, đám cháy vẫn bùng cháy dữ dội, có nguy cơ lan sang các khu vực xung quanh.
Để đảm bảo an toàn, một số nhà xưởng công ty lân cận đã cho công nhân tạm nghỉ di tản ra phía ngoài.
Phần lớn mái tôn nhà xưởng công ty cháy đã đổ sập.
Các tuyến đường xung quanh vụ cháy công ty trong khu vực công nghiệp được lực lượng chức năng phong tỏa phục vụ công tác chữa cháy, xe cứu hỏa liên tục tiếp nước.
Vụ cháy đã khiến nhiều tài sản bên trong công ty bị thiêu rụi. Hiện nguyên nhân vụ hỏa hoạn đang được tiếp tục điều tra.